Đấu tranh phòng chống tội phạm trong thời kỳ chủ động hội nhập. Sáng nay, trong không khí náo nức của những ngày đầu xuân, hơn 3.400 thanh niên thủ đô đã lên đường nhập ngũ. Tại huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến động viên và tặng quà các tân binh. Sau khi nổi hồi trống mở hội giao quân, đồng chí Hoàng Trung Hải đã xuống tặng hoa, trò chuyện, động viên 148 tân binh huyện Phúc Thọ và nhắn nhủ các tân binh không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị, đoàn kết, giúp đỡ nhau thực hiện và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần tiếp bước cha anh xây dựng quân đội chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, phát huy truyền thống của quân đội nhân dân Việt Nam, truyền thống thủ đô anh hùng.
Năm nay, trong số hơn 3.400 thanh niên toàn thành phố trúng tuyển nghĩa vụ quân sự, có trên 1.500 thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp, trên 1.400 thanh niên viết đơn tình nguyện.
Sáng nay, tại 18 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Quảng Nam đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2018.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam giao hơn 2.500 thanh niên, trong đó có hai nữ lên đường nhập ngũ làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2018, toàn tỉnh Quảng Nam tiếp tục thực hiện tốt công tác tuyển quân, bảo đảm số lượng và chất lượng, làm tròn khâu tuyển người nào chắc người đó, hoàn thành 100% chỉ tiêu trên giao.
Năm nay tỉnh Quảng Nam đã tiến hành giao hơn 2.500 thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân, trong đó có 1.242.
Thanh niên đạt sức khỏe loại 1 và loại 2.
266 thanh niên nhập ngũ có trình độ đại học, cao đẳng, trung cấp, có 15 đảng viên và 2 thanh niên là cán bộ công nhân viên chức.
Với truyền thống của quê hương anh hùng cùng sự chuẩn bị chu đáo của Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp và tinh thần hăng hái của mỗi thanh niên.
Lễ giao nhận quân năm 2018 của tỉnh Quảng Nam thật sự là ngày hội tuổi trẻ lên đường bảo vệ Tổ quốc.
Cùng ngày, các huyện thành phố ở tỉnh Hưng Yên cũng đã tổ chức trọng thể lễ giao nhận quân.
Đưa gần 2.000 thanh niên lên đường nhập ngũ, trong đó có 45 thanh niên đã tình nguyện viết đơn đi thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Hơn 47% thanh niên có sức khỏe loại 1, gần 10% thanh niên có trình độ trung cấp, cao đẳng, đại học.
Trước ngày lễ giao nhận quân, các địa phương ở tỉnh Hưng Yên đã tổ chức các hoạt động gặp gỡ.
Giao lưu văn hóa cho các tân binh ôn lại truyền thống đấu tranh giải phóng dân tộc.
Bảo vệ Tổ quốc của cha ông đã tạo nên không khí vui tươi sôi nổi, sự tin tưởng vào thế hệ trẻ trước ngày hội giao quân.
Sáng ngày 5 tháng 3, hơn 2.500 thanh niên trên thành phố Cảng Hải Phòng đã lên đường thực hiện nghĩa vụ với Tổ quốc.
Việc tổ chức giao nhận quân tại 14 quận huyện trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã diễn ra trang trọng.
Nhanh gọn và bảo đảm 100% chỉ tiêu quân số.
Việc triển khai tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ đã được các địa phương thực hiện nghiêm túc.
Số công dân nhận lệnh đều chấp hành nghiêm túc, phấn khởi, sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Toàn thành phố có hơn 100 công dân viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Tiếp theo chương trình, xét xử 9 bị cáo để vỡ ống nước sông Đà 18 lần.
Khó tuyển dụng lao động sau Tết.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2008, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 34.
Về việc thành lập Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia có chức năng tham mưu, tư vấn cho Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc điều phối hoạt động giám sát thị trường tài chính và giúp Thủ tướng Chính phủ giám sát chung thị trường tài chính.
Ra đời vào đúng thời điểm khó khăn chung của kinh tế trong nước cũng như thế giới.
Nhưng Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia đã gắn hoạt động của mình vào hoạt động chung của chính phủ.
Năm 2015, Ủy ban được Thủ tướng Chính phủ giao thêm chức năng, nhiệm vụ là tham mưu, tư vấn cho Thủ tướng Chính phủ.
Trong phân tích, đánh giá, dự báo tác động của thị trường tài chính đến kinh tế vĩ mô.
Và tác động của chính sách kinh tế vĩ mô đến thị trường tài chính và tăng quyền hạn trong thu thập thông tin về thị trường tài chính.
Thực hiện chức năng này, Ủy ban đã tích cực trong việc tham gia, đóng góp ý kiến với Ngân hàng Nhà nước.
Bộ Tài chính và các cơ quan có liên quan.
Ủy ban giám sát tài chính quốc gia trong những năm qua cũng đã có những cái báo cáo.
Có những cái cảnh báo và có những cái khuyến cáo kịp thời và cũng là một trong những cái hoạt động tích cực.
Trong cái việc giúp cho chính phủ điều hành cái kinh tế của Việt Nam và đã nhanh chóng ổn định được kinh tế vĩ mô.
Trong năm 2014 và để làm tiền đề cho cái sự phát triển ổn định của chúng ta từ năm 2015 cho đến.
Đánh dấu một bước phát triển vượt bậc của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Với chất lượng nội dung báo cáo tham mưu của Ủy ban được nâng lên ở cấp độ cao hơn.
Ủy ban đã tích cực, chủ động, sáng tạo triển khai, áp dụng phương pháp giám sát mới đối với các tổ chức tài chính.
Theo đó đã triển khai phương pháp giám sát dựa trên rủi ro đối với 35 ngân hàng thương mại.
Công ty chứng khoán, 46 doanh nghiệp bảo hiểm. Phân tích đánh giá kỹ lưỡng các tổ chức tài chính.
Phân các ngân hàng thương mại thành 5 nhóm, từ mức rủi ro thấp đến mức rủi ro cao.
Đây là điểm nhấn kỹ thuật quan trọng, tạo nền tảng vững chắc để Ủy ban đưa ra đề xuất.
Kiến nghị chính sách khả thi, phù hợp với từng đối tượng trong tái cơ cấu tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu.
Và từ các hoạt động này, Ủy ban đã phát hiện sai phạm của một số tổ chức tín dụng.
Trong công tác hạch toán kế toán lãi dự thu và hạch toán cho vay.
Và chủ động xây dựng báo cáo thực trạng tài chính một số ngân hàng thương mại yếu kém.
Đề xuất giải pháp khả thi, phù hợp xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém.
Ngoài ra, Ủy ban còn chủ động xây dựng báo cáo định hướng và giải pháp tái cơ cấu hệ thống tổ chức tín dụng.
Và xử lý nợ xấu giai đoạn 2016-2020, báo cáo đề xuất tham gia góp ý đối với đề án tái cơ cấu thị trường chứng khoán.
và thị trường bảo hiểm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ủy ban đã chủ động xây dựng báo cáo giám sát theo quý, tháng, bản tin thị trường tài chính hàng tuần.
Và nhiều báo cáo chuyên đề về các vấn đề thời sự nóng, các biến động trên thị trường tài chính. Tôi cho rằng tức là gì? Trong 10 năm qua thì Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia cũng có nhiều nỗ lực và cũng tạo ra được những cái báo cáo trong các kỳ họp của chính phủ, và đây là cái báo cáo nó có tác dụng cảnh báo.
Để chính phủ tức là điều hành cũng như để các cơ quan quản lý nhà nước về tài chính và tiền tệ điều hành.
Nhằm bảo đảm một cái yêu cầu cực kỳ quan trọng cho tăng trưởng, tức là bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia cũng đã hoàn thiện dần các cái phương thức, các cái công cụ.
Đặc biệt là phải sinh ra những cái bộ chỉ tiêu, chỉ số.
Cũng không trùng lắp với các giám sát riêng lẻ.
Của các cái thị trường, như ở bên ngân hàng nhà nước thì giám sát hoạt động của các ngân hàng thương mại.
Bên Ủy ban Chứng khoán Nhà nước thì người ta giám sát cái hoạt động của chứng khoán.
Và bên Bộ Tài chính thì có một cái cục người ta quản lý cái hoạt động cái bảo hiểm.
Thì có thể nói cái điểm nổi bật mà chúng tôi là những cái người đang công tác trong cái Ủy ban giám sát.
Thì nhận thấy rằng việc nhìn ra một cách sâu chuỗi, liên thông.
Kết nối các cái rủi ro ở trong một thị trường tài chính tổng thể.
Đó là một cái mô hình hết sức đúng đắn và cần thiết.
Hệ thống cơ sở dữ liệu mà Ủy ban xây dựng thực sự là quý giá.
Hiện đã thiết lập dữ liệu đồng bộ về thị trường tài chính và nền kinh tế.
Hiện đại hóa hệ thống xử lý cơ sở dữ liệu, xây dựng quy trình quản lý chuẩn mực.
Bảo đảm cung cấp thông tin chất lượng, kịp thời và bảo mật.
Phục vụ việc đánh giá dự báo tình hình kinh tế vĩ mô.
Sức khỏe của hệ thống tài chính.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 cựu cán bộ.
Liên quan đến sự cố vỡ 18 lần đường ống nước sông Đà.
Về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 1999. Phiên xét xử dự kiến kéo dài 10 ngày. Hội đồng xét xử gồm 3 thành viên do nữ thẩm phán Nguyễn Thị Xuân Thu làm chủ tọa. Bị cáo Hoàng Thế Trung, sinh năm
phiên xét xử dự kiến kéo dài mười ngày

Quản lý dự án cấp nước sông Đà. Trần Cao Bằng, Vũ Thanh Hải, cựu giám đốc và phó giám đốc công ty cổ phần ống sợi thủy tinh Vinaconex.
Đỗ Đình Trì, cựu trưởng đoàn tư vấn giám sát của Công ty Cổ phần Nước và Môi trường Việt Nam VWest.
Nguyễn Biên Hùng, Hoàng Quốc Thống và Bùi Minh Quân, cựu cán bộ của VWest.
Quá trình đưa các bị cáo ra xét xử xác định dự án nước sạch sông Đà Hà Nội.
Do Tổng công ty Vinaconex làm chủ đầu tư, hoàn thành năm 2009 và đã nghiệm thu, đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, quá trình khai thác hệ thống cấp nước sông Đà giai đoạn 2012-2015.
Tuyến ống của hệ thống cấp nước sông Đà 18 lần bị vỡ.
Sau khi giám định, Bộ Xây dựng cho rằng nguyên nhân sự việc trên là do chất lượng ống cốt sợi thủy tinh.
Không bảo đảm yêu cầu thiết kế, độ bền đạt thời gian 50 năm.
Sự cố trên khiến đơn vị kinh doanh phải bỏ ra khoảng 16 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Hàng trăm hộ dân bị mất nước sinh hoạt.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, thị trường lao động sôi động trở lại với nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp tăng cao.
Đây là một tín hiệu tốt.
Song, theo ghi nhận thì số lượng lao động đến tìm việc khá thưa thớt.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Doanh nghiệp ngồi chơi và những bàn tuyển dụng vắng bóng người.
Trong buổi sáng, doanh nghiệp này vẫn chưa nhận được bất cứ đơn xin việc nào.
Và sau Tết thì đây là mùa tuyển dụng cũng như là mùa tìm việc làm.
Nhưng mà không có nhiều mấy cái nguồn để tiếp xúc với cả lao động rất là khó.
Theo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, đáp ứng nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Và nhu cầu tìm việc của người lao động kỳ nghỉ sau Tết.
Phiên giao dịch đầu năm có 51 doanh nghiệp tham gia tuyển dụng với 586 chỗ làm việc trống.
Hơn 80% tập trung vào lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Trong khi doanh nghiệp đỏ mắt tìm người thì lao động lại không mặn mà.
Sau Tết thì tình hình.
Lao động là biến động rất là lớn.
Bên em làm về muốn tuyển về lao động phổ thông.
Nên là sau Tết, vì là cái lao động này nó có cái xu hướng tự do.
Nên là họ muốn thay đổi công việc ấy, mình lại phải quá trình tuyển.
Thì em thấy qua 2 năm mà đều qua Tết âm lịch em đi tuyển thì rất là khó tuyển.
Trong cái thời gian mà nghỉ Tết thì cái thời gian nghỉ nó dài.
Cho nên là khi cái đối tượng lao động phổ thông thì.
Đa phần là một số người quê xa họ về thì bao giờ họ cũng muốn là ăn hết rằm xong thì bắt đầu lúc đấy họ mới chuyển việc.
Với tâm lý tháng giêng là tháng ăn chơi nên hầu hết người lao động đều muốn chờ ăn Tết xong rồi mới đi làm, gây nên tình trạng khan hiếm cục bộ.
Tôi nghĩ rằng là cũng không khác gì so với những năm trước.
Tức là những cái phiên đầu năm thì doanh nghiệp thực sự là có nhu cầu tuyển dụng.
Trong khi đó thì lao động cũng chưa thực sự có nhu cầu đi tìm việc làm.
Theo các chuyên gia, để tránh tình trạng nhảy việc khan hiếm lao động sau mỗi dịp nghỉ Tết, doanh nghiệp cần phương án dự phòng tuyển dụng bằng nhiều kênh thông tin khác nhau, đặc biệt có những chế độ ưu đãi chăm lo nhằm thu hút, giữ chân người lao động.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc kỳ họp thứ nhất Quốc hội Trung Quốc khóa 13. Mỹ giữ quan điểm về thuế nhập khẩu thép và nhôm. Sáng nay tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã diễn ra lễ khai mạc kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc, Quốc hội khóa 13. Tham dự kỳ họp có các nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước cùng hơn 2.900.
hôm qua tổng thống mỹ donald trump đã thông báo với các nhà lãnh đạo thế giới về kế hoạch tăng thuế của ông và sẽ không xem xét bất kỳ sự miễn trừ nào
Tổng thống Trump đã trao đổi với nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới.
Tuy nhiên, Tổng thống Trump vẫn chưa đưa ra bất cứ đề cập chi tiết nào liên quan đến việc Mỹ tăng thuế nhập khẩu đối với thép và nhôm.
Cụ thể hơn là danh sách các nước nằm trong diện bị áp mức thuế mới.
Theo như tôi biết, quan chức cấp cao các nước đã thảo luận với Tổng thống Trump.
Họ cũng thảo luận với tôi cũng như với các quan chức khác.
Chúng ta cùng chờ xem Tổng thống sẽ đưa ra những quyết định.
Cùng ngày, một quan chức cấp cao của Nhà Trắng nói.
Rằng sẽ không có quốc gia nào được miễn trừ trong kế hoạch tăng thuế mới của ông Trump.
Tuy nhiên, Nhà Trắng sẽ cân nhắc một số trường hợp khác được miễn trừ.
Trong khi đó, dư luận quốc tế tiếp tục bày tỏ quan ngại về kế hoạch áp thuế cao đối với các sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu, ông Jean-Claude Juncker cho biết sẽ có kế hoạch đáp trả lại để tái cân bằng tình hình thương mại giữa châu Âu và Mỹ.
Chúng tôi rất lấy làm tiếc về động thái của Mỹ.
Đây rõ ràng là sự can thiệp không cần thiết và không có lý do thỏa đáng nào.
Khi Mỹ biện minh tăng thuế để bảo vệ an ninh quốc gia, chủ nghĩa bảo hộ không thể là câu trả lời cho vấn đề chung của chúng ta trong lĩnh vực thép và nhôm.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã chỉ trích kế hoạch của Tổng thống Mỹ là hoàn toàn không thể chấp nhận.
Đồng thời cảnh báo nguy cơ chia rẽ kinh tế nghiêm trọng đối với cả Mỹ và Canada.
Chung tâm lý lo ngại, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cảnh báo kế hoạch tăng thuế của Mỹ.
Có thể đe dọa các nền kinh tế Mỹ nói riêng và thế giới nói chung.
Guatemala vừa thông báo sẽ chuyển đại sứ quán tại Israel từ Tel Aviv về Jerusalem trong tháng 5.
2 ngày sau khi nước này và Mỹ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Phát biểu tại hội nghị chính sách thường niên của Ủy ban các vấn đề chung Israel-Mỹ ở thủ đô Washington.
Tổng thống Guatemala Jimmy Morales nói rằng trong tháng 5 sẽ chuyển đại sứ quán.
Từ Tel Aviv về Jerusalem và ủng hộ việc Tổng thống Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Guatemala là một trong số ít quốc gia ủng hộ quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã đảo ngược chính sách của Mỹ duy trì nhiều thập kỷ qua, khiến các nước Ả Rập và đồng minh phương Tây phản đối.
Với Guatemala, Mỹ là một nguồn viện trợ tài chính quan trọng để cải thiện tình hình an ninh trong nước.
Vốn bị chi phối bởi các nhóm tội phạm.
Theo kết quả thăm dò sau bỏ phiếu của.
Kênh truyền hình nhà nước Rai ở Italia, liên minh cánh hữu của cựu thủ tướng Silvio Berlusconi.
Vừa dự báo sẽ dẫn đầu tại Hạ viện và Thượng viện trong cuộc bầu cử ngày hôm qua.
Song không giành được đa số để có thể tự đứng ra thành lập chính phủ.
Theo kết quả thăm dò, Liên minh cánh hữu của cựu Thủ tướng Berlusconi dự kiến giành được 33 đến 36% số phiếu bầu tại Hạ viện.
đứng ở vị trí của các nước
Thứ hai là Đảng Dân túy Phong trào 5 sao với 29% đến 32,5% số phiếu bầu.
Tiếp đó là Liên minh cánh tả, trong đó có Đảng Dân Chủ Trung tả của cựu Thủ tướng Matteo Renzi, dự báo sẽ giành được từ 24 đến 27,5 số phiếu ủng hộ.
Kết quả cuộc thăm dò tại Thượng viện cũng cho kết quả tương tự.
liên minh cánh hữu giành được từ ba mươi ba năm ba mươi sáu năm số phiếu bầu

Đảng Dân túy Phong trào 5 sao từ 29 đến 32% số phiếu bầu.
Và liên minh cánh tả từ 25 đến 28% số phiếu bầu.
Kết quả nếu không có nhiều thay đổi, dự đoán một quốc hội treo sẽ là kết quả của cuộc bầu cử lần này.
Do không có chính đảng hoặc liên minh chính đảng nào giành đủ đa số phiếu bầu cần thiết để tự đứng ra thành lập chính phủ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.